Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết qua thanh tra cho thấy công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe được các địa phương thực hiện cơ bản theo đúng quy định.
Tuy nhiên, tại một số sở giao thông vận tải, công tác tổ chức đào tạo, giáo vụ của các cơ sở đào tạo lái xe chưa thực chất, sổ sách quản lý đào tạo còn hình thức.
Một số cơ sở đào tạo lái xe, trung tâm sát hạch lái xe còn có nhiều vi phạm bị xử lý.
Để tiếp tục tăng cường công tác quản lý và nâng cao chất lượng đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các sở giao thông vận tải đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra các cơ sở đào tạo lái xe, trung tâm sát hạch lái xe, hội đồng sát hạch giám sát chặt chẽ quá trình thi sát hạch để ngăn chặn các hành vi gian lận.